Thông tin cho biết đã truy tìm được hung thủ của vụ án trên. Trước đó vào sáng ngày hôm nay, người dân Đà Nẵng phát hiện một vali trôi trên sông, bên trong có thi thể nữ bị mất phần đầu và chân. Xác định đây là vụ giết người nghiêm trọng, Công an thành phố Đà Nẵng nhanh chóng tổ chức lực lượng điều tra. Đến trưa cùng ngày, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố đã bắt được nghi can gây án là Xiao Puing, 27 tuổi, quốc tịch Trung Quốc. Hung thủ thừa nhận hành vi giết người, đồng thời khai nhận giữa mình và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn trong việc ăn chia tiền đánh bạc. Ngày 6 tháng 2, cả hai xảy ra cự cãi tại một căn nhà ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lúc này, hung thủ đã dùng dây xiết cổ nạn nhân cho tới chết rồi phân xác nạn nhân ném xuống sông Hàn hòng phi tang.
Lực lượng chức năng thị xã Tân Uyên của tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ tai nạn đuối nước khiến hai trẻ tử vong xảy ra trên địa bàn.
Vào khoảng 15 h ngày hôm nay.
Em Huỳnh Thanh Trúc sinh năm 2008 và Nguyễn Triệu Vi sinh năm 2007 quê tỉnh Cà Mau.
Là hai chị em họ rủ nhau ra hồ nước chơi cùng nhóm bạn trong xóm.
Trong lúc vui đùa thì hai chị em bị trượt chân ngã xuống hồ và mất tích.
Mặc dù sự việc đã được báo cho người lớn, tuy nhiên đã quá muộn, lực lượng công an đã tiếp nhận thông tin.
Và đến lặn mò tìm kiếm được thi thể hai bé cách hiện trường không xa.
Được biết cha mẹ hai bé làm công nhân, các em nghỉ học trong mùa dịch bệnh.
Nhưng phụ huynh vẫn phải đi làm trong một công ty gần nhà.
Một nhóm thanh niên đang tổ chức sử dụng ma túy tại quán karaoke Bun Thong.
Thuộc tổ 1 phường Nghĩa Trung, thành phố Gia Nghĩa.
Đã bị công an thành phố Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông phát hiện và bắt quả tang.
Vào khoảng 23 h đêm ngày 6 tháng 2, công an thành phố Gia Nghĩa tiến hành kiểm tra hành chính.
Và phát hiện tại phòng hát 8888 của quán karaoke Buntong.
Có 26 nhân viên, có 26 thanh niên đang thực hiện hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện.
Thu giữ tang vật gồm một túi ni lông bên trong chứa các hạt tinh thể màu trắng.
Được xác định là chất ma túy ketamin.
Qua thử test nhanh, 25 trên 26 người có kết quả dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Hữu Khánh về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cung cấp thông tin sai sự thật trên mạng xã hội về dịch cúm do virus ncov gây ra.
Trương Thị Bích Tuyền sinh năm 1998, trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Vừa bị các lực lượng chức năng xử phạt vi phạm hành chính.
Ngày 31 tháng 1, Tuyền đã sử dụng tài khoản Facebook có tên Bích Tuyền.
Đăng tải bài viết phản ánh không đúng sự thật có liên quan đến dịch cúm do virus corona gây ra.
Tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Thuyền thừa nhận mục đích đăng tải bài viết trên chỉ để câu like và chia sẻ với bạn bè.
Mà không hề nghĩ đến việc đăng tải thông tin sai sự thật của mình có thể gây lo lắng trong cộng đồng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với.
Trương Thị Bích Tuyền số tiền 12 triệu 500 nghìn đồng và buộc cam kết không tái phạm.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.